Tại buổi tiếp đại sứ Vuyiswa Tulelo, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao quan hệ Việt Nam và Nam Phi, nhấn mạnh Nam Phi là quốc gia đầu tiên và cũng là duy nhất hiện nay tại châu Phi mà Việt Nam thiết lập quan hệ đối tác vì hợp tác và phát triển.
Về quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và đối tác Nam Phi thời gian qua, do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, hai bên đã linh hoạt thay đổi các hình thức hợp tác như điện đàm, trao đổi trực tuyến, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ phòng dịch.
Để thúc đẩy hợp tác thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục ủng hộ lẫn nhau.
Trên các diễn đàn đa phương, nhất là các tổ chức của Liên Hợp Quốc, tổ chức trao đổi đoàn cấp cao, phối hợp nghiên cứu đàm phán tiến tới ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Cảnh sát Nam Phi về hợp tác phòng chống tội phạm buôn bán, vận chuyển, sử dụng trái phép động vật, sản phẩm từ động vật hoang dã, tạo khung pháp lý quan trọng cho hoạt động phối hợp, hợp tác đấu tranh với tội phạm môi trường, nghiên cứu khả năng hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp an ninh, hỗ trợ công nghệ kỹ thuật, trang thiết bị về chống bạo loạn, phòng cháy chữa cháy, tăng cường phối hợp đấu tranh tội phạm môi trường.
Chuyển, sử dụng trái phép động vật, sản phẩm từ động vật hoang dã.
Tiếp đại sứ Yaron Mayer, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng nhận thấy thời gian vừa qua, mối quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt giữa hai nước Việt Nam Israel có bước phát triển đáng ghi nhận.
Cùng với đó, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và các tập đoàn Israel đóng vai trò quan trọng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tiếp theo, hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác chuyển giao công nghệ, hợp tác nghiên cứu phát triển và sản xuất, thương mại hóa các loại thiết bị điện tử, công cụ hỗ trợ, phương tiện chuyên dụng, đảm bảo an ninh nội địa, an ninh công cộng, phòng vệ dân sự, thiết bị và phần mềm công nghệ cao phục vụ công tác quản lý xuất nhập cảnh, thông tin chỉ huy, điều hành giao thông, quản lý dân cư và đảm bảo an ninh an toàn mạng, trao đổi thông tin và chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, khủng bố quốc tế và các đối tượng hoạt động chống phá an ninh quốc gia hai nước.
Các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, bao gồm cả trao đổi về vấn đề trí tuệ nhân tạo, phối hợp bảo vệ và giải quyết những vấn đề liên quan đến an ninh an toàn của các cơ quan đại diện ngoại giao, doanh nghiệp và công dân nước này đang làm ăn, sinh sống, du lịch và học tập tại nước kia, tăng cường hợp tác đào tạo về các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh, tăng cường hợp tác ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế mà hai nước là thành viên.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, các đại sứ khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ là cầu nối góp phần thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa Việt Nam và các nước trên các lĩnh vực tiềm năng và đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự, kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung và kết nối Bộ Công an Việt Nam với cơ quan hữu quan các nước nói riêng, triển khai các hoạt động hợp tác trong khuôn khổ các văn bản đã được ký kết.
Cũng trong chiều nay, hội nghị giao ban trực.
Tuyến thúc đẩy triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 đã được tổ chức tại Thái Nguyên.
Hội nghị được kết nối với 46 địa phương. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Thái Nguyên là một trong những địa phương được lựa chọn thí điểm. Qua hơn 8 tháng triển khai thực hiện đề án 06, Thái Nguyên đã đạt tỷ lệ 99,23% thí điểm việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó đã đưa vào triển khai 11 dịch vụ công thiết yếu và đưa 1.023 dịch vụ công trực tuyến cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia, bước đầu đã tạo thuận lợi cho công dân với nhiều dịch vụ ở mức độ 4.
Đặc biệt đến nay, Thái Nguyên đã hoàn thành 100% thực hiện nhập dữ liệu hộ tịch.
Với trên 1,13 triệu trường hợp, vượt tiến độ trước 47 ngày.
Đồng bộ căn cước công dân gắn chip với bảo hiểm y tế được triển khai tại 222 cơ sở khám chữa bệnh trên toàn tỉnh, cấp gần 83.000 tài khoản định danh điện tử và tỷ lệ cấp căn cước công dân gắn chip đạt trên 90.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những kết quả bước đầu trong thực hiện đề án 06 tại Thái Nguyên.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương nghiên cứu mô hình số hóa, làm sạch dữ liệu hộ tịch tại Thái Nguyên nhằm tạo thành bộ dữ liệu dùng chung.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành phải triển khai nghiêm túc kết luận của Thủ tướng Chính phủ với 12 nhóm nhiệm vụ trọng tâm và 27 nội dung cần triển khai.
Người đứng đầu các địa phương cần quyết tâm, quyết liệt chỉ đạo thực hiện đề án 06, huy động tối đa nguồn nhân lực, vật lực tại địa phương.
Đẩy mạnh triển khai dịch vụ công trực tuyến, phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp, hạn chế tình trạng tiêu cực, tham nhũng vặt và tiết kiệm chi phí cho người dân.
Tại Hà Nội chiều nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn Ủy ban Thường trực Thượng viện về các tổ chức độc lập theo Hiến pháp Vương quốc Thái Lan.
Do Đại tướng Sinh Sục Sỉnh Bay, Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Thái Lan dẫn đầu.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, trên cơ sở các hiệp định thỏa thuận đã ký giữa hai chính phủ, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Thái Lan.
Như Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan, Hội đồng An ninh Quốc gia, Bộ Tư pháp luôn được chú trọng thúc đẩy có trọng tâm trọng điểm. Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Việt Nam và Thái Lan, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị thời gian tới, hai bên tích cực hỗ trợ tương trợ tư pháp về hình sự, trao đổi thông tin, điều tra, xử lý các vụ việc nói chung, vụ việc về tham nhũng kinh tế nói riêng.
Quan tâm thúc đẩy để tiến tới đàm phán và ký kết hiệp định dẫn độ, qua đó tạo hành lang pháp lý tăng cường hợp tác hiệu quả hơn nữa trong truy bắt đối tượng truy nã quốc tế.
Dẫn độ đối tượng truy nã của Việt Nam có thông tin lẩn trốn tại Thái Lan và ngược lại.
Phù hợp với pháp luật hai bên và thông lệ quốc tế.
Cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã dành thời gian tiếp và chia sẻ nhiều thông tin với đoàn về kinh nghiệm trong công tác phòng chống tham nhũng.
Ngài Đại tướng Sinh Sục Sỉnh Pay khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa trong quan hệ hợp tác đối tác chiến lược tăng cường giữa hai quốc gia nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Thái Lan và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển vì hòa bình, lợi ích của hai nước và khu vực.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Cục Công nghiệp An ninh tổ chức hội nghị học tập quán triệt, tuyên truyền, triển khai thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tại hội nghị, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Thông, nguyên Tổng thư ký Hội đồng Lý luận Trung ương đã quán triệt nghị quyết số 18, 19, 20, 21 của Ban chấp hành Trung ương khóa 13.
Thông qua hội nghị, các cán bộ đảng viên thuộc Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh nắm vững những nội dung cơ bản của hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đó nhận thức đầy đủ những quan điểm chỉ đạo, định hướng cơ bản trên các lĩnh vực quản lý và sử dụng đất đai, nông nghiệp, nông dân, nông thôn, kinh tế tập thể, xây dựng tổ chức cơ sở đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên.
Nắm vững công việc cần triển khai trong tổ chức thực hiện, tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động, vận dụng và triển khai thực hiện các nhiệm vụ liên quan của Đảng bộ, đơn vị một cách thiết thực, hiệu quả, phù hợp.
Thưa quý vị, trước đây thì tình hình tội phạm hình sự, tệ nạn xã hội, nhất là tệ nạn mại dâm tại khu du lịch biển Quất Lâm.
Có thời điểm diễn biến phức tạp, gây dư luận xấu trong cán bộ nhân dân trong và ngoài huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Với chủ trương tuyên truyền sâu, đấu tranh mạnh, giải quyết tận gốc tội phạm và tệ nạn xã hội cùng với sự quyết tâm và vào cuộc của các ban ngành đoàn thể.
Tổ chức chính trị xã hội địa phương mà lực lượng công an làm nòng cốt đã từng bước đẩy lùi tội phạm, tệ nạn xã hội, nhất là tệ nạn mại dâm, mang lại một diện mạo mới cho khu du lịch biển Quất Lâm.
Có một cái ấn tượng ngày trước đó là cũng có cái tiếng là ở dưới Quất Lâm là nhiều những cái tệ nạn xã hội.
Quất Lâm ngày trước thì để một cái bề mặt nó rất là xấu và tệ nạn rất là nhiều.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười sáu

Đến tháng 6 năm 2021.
Trên địa bàn thị trấn Quất Lâm.
Công an huyện đã phát hiện xử lý hành chính 64 đối tượng về hành vi mại dâm.
Không chỉ tạo nên hình ảnh xấu xí.
Gây nhiều hệ lụy cho sức khỏe con người.
Tệ nạn mại dâm.
còn là một trong những nguyên nhân.
Dẫn tới các loại tội phạm khác.
Như tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tội phạm đánh bạc, hiếp dâm.
Nhiều năm trước.
Chính quyền huyện Giao Thủy.
đã tổ chức xử lý hành chính sáu mươi bốn đối tượng về hành vi mại dâm
Bỏ điểm đen này.
Nhưng do nhiều nguyên nhân.
Tình hình tội phạm hình sự, tệ nạn xã hội.
Nhất là tệ nạn mại dâm.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Số đối tượng mại dâm về hoạt động tại địa phương.
Cơ bản là các đối tượng từ các tỉnh ngoài về địa phương.
Sau khi bắt và xử lý các đối tượng.
Một thời gian sau.
Các đối tượng lại quay trở lại hoạt động.
Trong suốt quá trình phát triển.
Có một cái dãy kiosk và các khách sạn nhà nghỉ.
Tất cả các đối tượng.
Núp bóng dưới hình thức là.
Nhân viên phục vụ nhà hàng.
Đấy, cho nên quản lý hoạt động kinh doanh.
Và đảm bảo về tình hình an ninh.
Trật tự của khu du lịch.
Thì nó mang tính phức tạp.
Trước thực trạng đó.
Với quyết tâm làm trong sạch địa bàn.
Tỉnh Nam Định đã tiến hành thu hồi lại.
Đất của hơn 100 kiosk.
Nằm dọc bãi tắm Quất Lâm.
Khách sạn cùng hàng chục nhà nghỉ.
Và các cơ sở dịch vụ khác.
Triển khai kế hoạch giải tỏa.
Các cái dãy kiosk hết thời hạn hợp đồng.
Đây là một cái việc rất khó khăn.
Vì bà con trước đây đã kinh doanh.
Rất từ lâu.
Tuy nhiên, mục đích phát triển kinh tế du lịch.
Lâu dài ổn định.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động.
Rất là nhiều bà con đồng tình ủng hộ.
Cái chủ trương này.
Trong thời gian vừa qua.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thị trấn Quất Lâm với vai trò là.
Vận động, tuyên truyền.
Đã cùng với các cấp.
Các ngành của địa phương.
Vận động nhân dân.
Cùng các đồng chí đoàn viên thanh niên.
Thực hiện tốt.
Các chủ trương.
Đường lối của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Và các quy định của địa phương.
Đặc biệt là về vấn đề.
Bài trừ các tệ nạn xã hội.
Song song với đó.
Công an huyện Giao Thủy.
Đã chủ động xây dựng triển khai kế hoạch cao điểm.
Về phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm.
và bài trừ tệ nạn xã hội.
Tại khu du lịch biển thị trấn Quất Lâm.
Tổ chức tổng ra soát.
Lập danh sách.
Tăng cường nắm chắc.
Và quản lý tốt các loại đối tượng hình sự ma túy.
Số cơ sở và nhân viên phục vụ.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự.
Mở các cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đội cảnh sát hình sự đã tăng cường giáo dục.
Phải răn đe.
Các đối tượng hình sự.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức ký cam kết.
Phòng ngừa tội phạm.
Và tệ nạn xã hội.
Đối với các cơ sở có nguy cơ.
Phát sinh tội phạm hình sự.
Và tệ nạn xã hội.
Thứ ba là tổ chức các lực lượng tuần tra.
Khép kín thời gian, tập trung các khu vực tụ điểm phức tạp. Hội chúng tôi tuyên truyền tới các cơ sở.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là các loại tội phạm.
Buôn bán người.
Định hướng cho các hội viên.
Không may lầm lỡ.
Để tìm được công việc.
Ví dụ như là các cái công ty may.
Ở trên địa bàn thị trấn.
Sau hơn một năm triển khai.
Số đối tượng hình sự, ma túy.
Trên địa bàn đã giảm rõ rệt.
Trên địa bàn Quất Lâm.
Không còn cơ sở đối tượng có biểu hiện.
Hoạt động mại dâm, chứa chấp.
Tổ chức sử dụng ma túy.
Trong số những du khách.
Đến khu du lịch biển Quất Lâm hôm nay.
Có những tiểu thương.
Có kiosk bị thu hồi, tháo rỡ.
Nhưng họ đồng thuận.
Và tin tưởng để chờ đón.
Một Quất Lâm đổi mới trong tương lai.
Chúng em cũng rất mong muốn là.
Cái đề dự án mới này thì.
Thay đổi cho quê hương Quất Lâm.
Rồi nó phủ những cái tiếng tăm.
Xấu rồi để đánh giá.
Cái quất lâm chúng em nó trở thành.
Một cái Quất Lâm hùng vĩ hơn.
Và bây giờ nhà nước mà vào cuộc.
Để cho quê hương đất nước.
Nó giàu mạnh lên và đẹp.
Đẹp. Thứ hai nữa là.
Để bà con Nam Định có cái chỗ.
Vừa du lịch vừa nghỉ dưỡng.
Thì cái đấy tất cả tôi cũng như là.
Tất cả mọi người sẽ ủng hộ chính quyền.
Thời gian tới thì huyện Giao Thủy sẽ đầu tư.
Nâng cấp để làm mới.
Cái hạ tầng kỹ thuật.
Của khu du lịch Quất Lâm.
Trong đó tập trung vào.
Các cái thi công.
Các cái tuyến kè.
Để chắn sóng.
Cũng như xây dựng một cái quảng trường mới.
Làm trong sạch địa bàn.
Tạo ra một môi trường mới.
An ninh, an toàn và lành mạnh.
Đây sẽ là cơ hội.
Để Nam Định thu hút đầu tư.
Nâng cấp khu du lịch biển Quất Lâm.
Trở thành điểm du lịch của tỉnh.
Phấn đấu đưa thị trấn Quất Lâm.
Đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Và trở thành đô thị loại 4.